Thông tin mới nhất về cơn bão có tên là Sao La.
Bão Sao La sẽ vào Biển Đông vào sáng mai 31 tháng 8.
Và các dự báo hiện tại cho thấy dù cường độ rất mạnh.
Nhưng bão ít có khả năng ảnh hưởng tới đất liền nước ta.
Tuy nhiên, khu vực Bắc Biển Đông có gió giật trên cấp 17, biển động dữ dội.
Cụ thể, vào 7 giờ sáng nay, vị trí tâm bão ở trên vùng biển phía bắc đảo Luzon, Philippines.
Với sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão cấp 15, cấp 16, giật trên cấp 17.
Di chuyển theo hướng Tây Bắc, tốc độ từ 10 đến 15 km một giờ.
Từ 72 đến 120 giờ tiếp theo, bão di chuyển chủ yếu theo hướng Tây Tây Nam.
Mỗi giờ đi được khoảng 10 km, cường độ có khả năng yếu dần.
Vùng biển phía đông bắc của khu vực Bắc Biển Đông có gió mạnh cấp 6.
Từ chiều và đêm nay mạnh lên cấp 7, cấp 8.
Vùng gần tâm bão mạnh cấp 10, cấp 12, sau tăng lên cấp 13 đến cấp 15.
Giật trên cấp 17, biển động dữ dội.
Đáng lưu ý, cùng hoạt động của bão Sao La.
Lúc này ở khu vực.
Tây Bắc Thái Bình Dương cũng đang tồn tại một cơn bão mạnh khác.
Chuyên gia nhận định bão sẽ tạo ra hiệu ứng bão đôi.
Khiến quỹ đạo của bão Sao La còn phức tạp và khó lường hơn.